Hội nghị lần thứ 10 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã bế mạc sau gần 3 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc và trách nhiệm, hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân điều hành phiên bế mạc.
Tại hội nghị này, Trung ương đã xem xét cho ý kiến và quyết định nhiều vấn đề quan trọng.
Bộ Chính trị tiếp thu tối đa và giải trình những vấn đề còn có ý kiến khác nhau.
Ban Chấp hành Trung ương đã nhất trí cao thông qua nghị quyết của hội nghị.
Hội nghị cũng thống nhất cao về tư tưởng chỉ đạo, định hướng hoàn thiện đề cương và xây dựng dự thảo các văn kiện trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Phát biểu bế mạc hội nghị, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nêu rõ.
Với tất cả những gì diễn ra trong hơn 2 ngày qua, có thể khẳng định hội nghị của chúng ta đã thành công rất tốt đẹp.
Nội dung họp rất nhiều nhưng rất tập trung, chủ yếu là chuẩn bị chỉ đạo tiến hành Đại hội Đảng bộ các cấp và tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng theo như dự kiến.
Các đồng chí tham dự hội nghị rất đông đủ.
Trong 2 ngày vừa qua, Trung ương thảo luận rất sôi nổi, có trách nhiệm, chất lượng cao.
Mặc dù đây mới là bước đầu, mới là cho ý kiến về tư tưởng chỉ đạo, định hướng, chủ đề, đề cương, kết cấu, cách làm cách viết, nhưng đã được thảo luận khá kỹ và thống nhất cao.
Bộ Chính trị đã họp, nghiêm túc lắng nghe, tiếp thu, trân trọng ý kiến của các đồng chí ủy viên Trung ương.
Dù là một ý kiến khác nhau cũng đưa ra trao đổi, thảo luận và bước đầu kiến nghị với Trung ương.
Các đồng chí Trung ương cũng đã tán thành khá đông với những kiến nghị đề xuất của Bộ Chính trị nêu trong tờ trình.
Dự thảo nghị quyết của hội nghị ngắn gọn nhưng cũng rất tập trung, nêu rõ vấn đề và trình bày cả quan điểm, ý kiến của Bộ Chính trị để Trung ương cho ý kiến và biểu quyết.
Đồng ý thông qua nghị quyết.
Đây cũng là hội nghị trung ương có nhiều đổi mới, từ cách chuẩn bị, cách làm, cách trình bày, không kéo dài, làm từng bước, bước nào ra bước ấy rõ ràng.
Tổ chức nhiều cuộc thảo luận, các tiểu ban làm việc hết sức tích cực, lấy ý kiến các đồng chí ủy viên Trung ương, địa phương, cơ quan ban ngành, đến nay đạt được kết quả tốt.
Thời gian ngắn, chúng ta chuẩn bị tốt, với tinh thần trách nhiệm cao của Ủy viên Trung ương, thảo luận kỹ, rất có trách nhiệm, có chất lượng, cuối cùng đi đến thống nhất cao.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước nêu rõ, còn nhiều hội nghị trung ương bàn về vấn đề này, đây mới chỉ là định hướng cách làm nhưng vô cùng quan trọng.
Nếu chệch hướng ngay từ đầu thì sai tắt. Nhưng từ chủ đề, định hướng, mục tiêu đến năm nào, làm cái gì là khó lắm.
Cách làm thế nào các đồng chí đã nhất trí, như thế là rất thành công.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đề nghị, ngay sau hội nghị này cần nghiêm túc quán triệt nghị quyết của Trung ương, khẩn trương nghiên cứu hoàn chỉnh các đề cương.
Và xây dựng dự thảo các văn kiện đại hội để trình Hội nghị Trung ương 11 xem xét quyết định vào cuối năm nay.
Chỉ đạo thật tốt việc thực hiện chỉ thị của Bộ Chính trị về tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Đồng thời tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo, triển khai thực hiện các chương trình, kế hoạch đã đề ra cho các năm 2019, 2020 với kết quả cao nhất.
Phấn đấu hoàn thành thắng lợi toàn diện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước nhấn mạnh, từng đồng chí trên từng cương vị, trách nhiệm, dù công tác ở trung ương hay địa phương, hoàn thành tốt chương trình, nhiệm vụ đã có, đừng quên nhiệm vụ đang làm.
Những việc quan trọng, khó và phức tạp, những vụ việc tham nhũng, công tác phòng chống tham nhũng đang làm cần tiếp tục làm cho đến thắng lợi cuối cùng.
Song song với việc này, tiếp tục nghiên cứu sâu những vấn đề đặt ra trong dự thảo phương hướng sắp tới.
Chúng ta xây dựng những văn kiện đại hội để lần sau bàn chúng ta thống nhất cao và trình ra đại hội thành công thắng lợi, đó mới là kết quả cuối cùng.